Hà Nội những ngày vừa qua đã áp dụng nhiều biện pháp để dần nới lỏng giãn cách.
Một số loại hình kinh doanh thiết yếu đã được phép hoạt động quay trở lại.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đã gia tăng đáng kể.
Trên thực tế, không ít người dân đã vi phạm luật giao thông khi điều khiển phương tiện.
Đặc biệt xuất hiện tình trạng tụ tập đông người nơi công cộng.
Các điểm như cầu Long Biên, Hồ Tây trở thành điểm hóng mát của nhiều người.
Hành động này tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từ phụ nữ cho đến đàn ông. 1, 2, 3 và rất nhiều trường hợp khác đã bỏ qua.
Hoặc cố tình quên luật giao thông đường bộ khi điều khiển phương tiện xe máy như thế này.
Vô tư không đội mũ bảo hiểm, thậm chí là đi ngược chiều.
Tình trạng này đã xuất hiện nhiều nơi khi Hà Nội thực hiện việc nới lỏng giãn cách.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông trong thời điểm hiện tại, các tổ công tác 141 công an thành phố.
Được triển khai nhiều địa điểm khác nhau nhằm phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Phát hiện thấy tổ công tác làm nhiệm vụ, nhiều người đã quay đầu xe bỏ chạy như thế này.
Sau khi nới lỏng giãn cách thì mật độ tham gia giao thông của người dân đã tăng lên đáng kể.
Mặc dù đó thì tổ công tác mạnh cũng tăng cường kiểm tra tại các vùng đỏ.
Ngoài ra thì với những trường hợp mà tham gia giao thông mà không chấp hành luật giao thông.
Hoặc cố ý không chấp hành như không đội mũ bảo hiểm hoặc lạng lách đánh võng.
Anh em cũng kiên quyết xử lý.
Dù Hà Nội đã nới lỏng giãn cách, tuy nhiên vẫn khuyến cáo người dân chỉ ra đường.
Khi thực hiện công việc và khi thực sự cần thiết.
Thế nhưng, nhiều người vẫn bất chấp, vô tư vi phạm công tác phòng chống dịch.
Khu vực cầu Long Biên đã xuất hiện tình trạng người dân tụ tập ăn chơi như thế này.
Thậm chí có người không đeo khẩu trang.
hồ tây là địa điểm nhất của hà nội
Địa điểm thu hút giới trẻ.
Ngay sau khi được nới lỏng giãn cách, nhiều bạn trẻ đã tranh thủ ra khu vực này để làm việc riêng tư.
Dù đã nới lỏng giãn cách, thế nhưng thời điểm này, Hà Nội vẫn chưa thực sự trở thành vùng xanh.
Do vậy, nếu người dân có tâm lý chủ quan, lơ là, rất có thể không giữ được những thành quả đã đạt được trong suốt thời gian vừa qua.